Nhằm hạn chế việc tập trung đông người tại công sở, giảm thiểu sự đi lại của người dân.
Phường Thọ Quang, quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng đã tư vấn hỗ trợ người dân bổ sung giấy tờ.
Sau đó chuyển về bộ phận một cửa, tiến hành hoàn thiện và trả hồ sơ nhanh chóng cho người dân.
Chị Nguyễn Thị Thu Sinh đang được tổ giải quyết thủ tục hành chính tư vấn về trình tự giải quyết.
Thủ tục hành nghề đánh bắt thủy hải sản, ghi lại điện thoại, địa chỉ sau khi hoàn thiện thủ tục.
Hồ sơ của chị được bộ phận một cửa giao cho đoàn thanh niên đến trực tiếp tại nhà, hoàn trả theo đúng lịch hẹn. Gọi đến Ủy ban nhân dân phường Thọ Quang thì sẽ có người tới hỗ trợ và giúp đỡ tôi làm thủ tục rất nhanh nhẹn. Khuyến cáo mọi người nên hạn chế đi lại để có việc gì thì mình cứ nhấc điện thoại lên và sẽ có người đến hỗ trợ mình. Đoàn viên thanh niên thì hưởng ứng rất nhiệt tình, anh em lên từ lúc sớm để chờ tiếp nhận hồ sơ. Thì địa bàn phường Thọ Quang thì rất rộng, ngõ hẻm thì nhiều, nhưng mà có nhiều ngõ hẻm thì cũng không có số nhà.
Sau 3 ngày đi vào hoạt động, phòng một cửa của phường đã nhận trên 100 hồ sơ qua điện thoại.
Bộ hồ sơ cán bộ phường đã hướng dẫn và giải quyết nhanh chóng tiện lợi.
Riêng đối với các thủ tục liên quan đến những lĩnh vực phức tạp như đất đai, xây dựng.
Phường sẽ bố trí cán bộ đi cùng để hỗ trợ cho người dân cụ thể.
Thì chúng tôi cử cán bộ chuyên môn trực tiếp của lĩnh vực đó, được sự đồng ý của chủ tịch và xuống tận người dân để hướng dẫn hồ sơ, lấy chữ ký trực tiếp trước mặt cán bộ công chức theo quy định.
Và sau khi trình về chủ tịch thì chủ tịch kiểm tra ký và cán bộ đoàn thanh viên thanh niên sẽ là người đem đến trả hồ sơ để đảm bảo cái tính công khai minh bạch.
Đây là mô hình hiệu quả được thực hiện trong thời điểm dịch bệnh covid mười chín.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Thọ Quang cho biết sẽ thí điểm, đánh giá và hoàn thiện mô hình để áp dụng trong thời gian tới.
Theo ghi nhận từ phía chính quyền, người dân đang quen dần với hình thức đối thoại.
Trực tuyến với cán bộ một cửa và cũng có những phản hồi tích cực.